Tin quốc tế, vào ngày hôm qua, nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tuyên bố đã bắt một người Na Uy và một người Trung Quốc làm con tin, đồng thời đòi tiền chuộc để thả họ. Trang mạng Dabiq của IS cùng ngày đã đăng tải hình ảnh của hai người đàn ông trên trong trang phục màu vàng.
Được nhận dạng gồm một người đàn ông Na Uy tên là Ole Johan Grimstad Opstad, người đàn ông Trung Quốc là Phan Trinh Hui, 50 tuổi.
Is chuyển thông điệp tới bất cứ ai muốn trả tiền chuộc để đổi lấy mạng của hai con tin.
Tuy nhiên không cho biết thời gian và địa điểm bắt giữ hai con tin này.
Vào ngày hôm nay, hãng Reuters đưa tin thông tin cá nhân của hơn 10 triệu người đã bị xâm phạm.
Sau khi tin tặc tấn công hệ thống máy tính của công ty bảo hiểm Excellus Blue Cross Blue Shield.
Có trụ sở tại thành phố Rochester, bang New York và các chi nhánh của công ty này.
Theo công ty bảo hiểm Excellus cho biết, cuộc tấn công đầu tiên xảy ra từ tháng 12 năm 2013.
Các thông tin khách hàng bị đánh cắp bao gồm tên, ngày sinh, số an sinh xã hội, địa chỉ email, số điện thoại, các thông tin về tài chính.
Đây là cuộc tấn công mạng mới nhất nhằm vào các công ty bảo hiểm của Mỹ trong thời gian qua.
Hiện Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Đang hợp tác cùng với các công ty bảo hiểm để tiến hành điều tra, đánh giá quy mô của các cuộc tấn công. Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin